Có nhu cầu đáo nợ ngân hàng. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố 7 đối tượng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Cơ quan cảnh sát điều tra cũng đề nghị những khách hàng vay tiền của nhóm đối tượng này liên hệ với phòng trọng án, Cục Cảnh sát hình sự, địa chỉ tại 258 Nguyễn Trãi, quận.
Nhất, thành phố Hồ Chí Minh để giải quyết. Vào sáng ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm nhục người khác, cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại shop quần áo Mai Hường, số 93 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can đối với Cao Thị Mai Hường, sinh năm 1992 về tội làm nhục người khác.
Cưỡng đoạt tài sản, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Trịnh Đình Anh, sinh năm 1990, là chồng của Hường, về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 12 năm 2021, Công an thành phố Thanh Hóa phát hiện trên mạng xã hội Facebook phát hiện một clip có độ dài gần 4 phút.
Về việc một cô gái bị một nhóm người có hành vi dùng vũ lực và có dấu hiệu làm nhục được cộng đồng mạng chia sẻ, gây bức xúc dư luận.
Ngay khi tiếp nhận nguồn tin này, công an thành phố Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và triệu tập chủ shop quần áo đến cơ quan công an xác minh.
Tại đây, các đối tượng khai sau khi phát hiện shop bị mất trộm quần áo và liên hệ được với hai nữ sinh lấy trộm đồ của shop mình.
Hương đã đánh đập, dùng kéo cắt tóc, cắt áo của nữ sinh tên M và còn yêu cầu M phải khắc phục số tiền 15 triệu đồng, nếu không sẽ báo công an.
Do không lo được tiền nên M đã nhắn tin xin lỗi Hường. Tuy nhiên, Hường và chồng liên tục nhắn tin đe dọa nữ sinh này.
Ngày 30 tháng 11 năm 2021, gia đình hai cháu M và H đến shop Mai Hường để đưa tiền.
Do hoàn cảnh khó khăn nên gia đình cháu Hát xin khắc phục số tiền 10 triệu đồng và được Đình Anh đồng ý.
Còn gia đình M do không có tiền nên Mai Hường đã yêu cầu viết giấy đơn khất nợ.
Với số tiền là 10 triệu đồng.
Chỉ trong vòng một ngày, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ 3 xe vận tải.
Vận chuyển số lượng lớn quần áo, thức ăn gia súc, nước ngọt và đồ điện có xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tổng giá trị hàng hóa trên 1,3 tỷ đồng.
Ngày 3 tháng 12 tại khu vực huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành.
Tiến hành phát hiện bắt quả tang hai xe ô tô tải do tài xế La Cẩm Đường điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 8.610 bộ quần áo trẻ em và 1.550 áo khoác và xe ô tô tải biển kiểm soát 65C 12459.
Do tài xế Nguyễn Quốc Hậu điều khiển.
Trên xe có vận chuyển 20 tấn gồm 800 bao thức ăn gia súc nhãn mát nước ngoài.
Sáng cùng ngày, tại khu vực thuộc thành phố Châu Đốc, tổ liên ngành phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường.
Kiểm tra phát hiện trên xe ô tô tải biển kiểm soát 67 C 8489.
Do Lê Thanh Tình làm tài xế, có một lượng hàng hóa nhãn mát nước ngoài và không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, các tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã bàn giao cho các đơn vị chức năng lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với bản tin nhịp sống 24 trên 7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin được bắt đầu với những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 4 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ khẩn cấp nghi phạm Nguyễn Minh Nhật.
Tuổi, thường trú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người, cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 18 h ngày 2 tháng 12, sau khi đối tượng Nhật đi giao gà tại ngã ba Vũng Tàu về đến ngã tư Chiêu Liêu.
Thuộc phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương. Tại đây, đối tượng Nhật điện thoại cho bà Dương Thị Yến.
Tuổi quê Hà Nội để mua dâm tại phòng trọ của nạn nhân.
Sau khi mua dâm, giữa Nhật và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn về việc trả tiền mua dâm.
Trong lúc xô xát, Nhật dùng tay bóp cổ khiến bà Yến tử vong.
Sau đó, Nhật lấy hai điện thoại hiệu iPhone của nạn nhân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau thời gian ngắn điều tra, lực lượng cảnh sát hình sự đã tìm ra Nguyễn Minh Nhật.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Nguyễn Kim Phượng.
Sinh năm 1985, ngụ tại thị trấn Dầu Giây về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra là đối tượng nghiện ma túy nên ngày 17 tháng 7, Phượng đi đến lối ra.
Của đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây ở xã Bầu Hàm 2 huyện Thống Nhất.
Mua hai gói ma túy gồm heroin và metafetamin của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch để mang về sử dụng dần.
Khi đến khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Giây thì bị công an huyện Thống Nhất phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Được biết thời gian vừa qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã đẩy mạnh tấn công vào tội phạm ma túy.
Khám phá hàng chục vụ, truy tố nhiều đối tượng ra trước pháp luật.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Sau khi triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở thành phố Hồ Chí Minh cách đây 2 ngày.
Thì hôm nay, Công an thành phố cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối với 38 đối tượng.
Theo điều tra, đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm 1991.
Nguyễn Đắc Quý, sinh năm 1994, cùng ngụ quận Gò Vấp, Huỳnh Long Như, sinh năm 1990.
Ngụ quận Tân Bình và Phạm Thị Mai Ngân, sinh năm 1985, ngụ quận Phú Nhuận, cầm đầu và điều hành.
Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt.
Để mua các loại tiền điện tử như Ethereum, USDT, Tron, liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Các đối tượng hình thành nhiều đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý.
Tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ usd, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Gần cuối năm, hoạt động sản xuất kinh doanh, giao thương gia tăng.
Cùng với thời tiết hanh khô nên tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, đòi hỏi lực lượng chức năng.
Và người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác, chuẩn bị phương án sẵn sàng.
Ứng phó khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Ghi nhận nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau giãn cách xã hội, người dân doanh nghiệp quay trở lại lao động sản xuất để kịp thời phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, đa phần doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh chưa thực sự quan tâm đến công tác phòng ngừa cháy nổ.
Trước thực trạng đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở các đơn vị.
Thực hiện ngay giải pháp phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn sản xuất.
Trong thời gian nghỉ dịch khoảng 3-4 tháng thì chúng tôi rất khó khăn về vấn đề là nhân sự.
Dẫn đến là trong quá trình chuẩn bị công tác phòng cháy chữa cháy hơi gặp khó khăn.
Dù như vậy nhưng chúng tôi vẫn cố gắng để cải thiện tình hình phòng cháy chữa cháy cho nó an toàn, cho nó tốt.
Phòng chống cháy nổ công ty thì cũng được bên các anh bên phòng cháy là cũng đôn đốc thường xuyên.
Bản thân công ty thì cũng vì an toàn tài sản của công ty cũng như là tính mạng của công nhân.
Cho nên là cũng thường xuyên là có người kiểm tra bảo dưỡng định kỳ.
Còn bên cho thuê nó chỉ còn có một đơn vị thôi, nhưng là cũng nhắc nhở thường xuyên vấn đề phòng chống cháy nổ.
Theo báo cáo từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Xảy ra 12 vụ cháy, làm một người bị thương, thiệt hại về tài sản hàng tỷ đồng.
So với cùng kỳ năm 2020 tăng 6 vụ.
Về cứu nạn cứu hộ xảy ra 15 vụ, tăng 14 vụ so với cùng kỳ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cứu được 5 người.
Tìm kiếm trục vớt được 5 thi thể.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn là do chập điện, sự cố kỹ thuật.
Đơn vị chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa.
Xây dựng cái kế hoạch số 310 chỉ đạo lực lượng là đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và lực lượng công an 30 phường xã.
Trong đó, đội cảnh sát phòng cháy cháy chúng tôi là sẽ chủ động tham mưu lãnh đạo.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa xây dựng cái kế hoạch kiểm tra liên ngành.
Đối với khu chung cư, các khu chung cư, dân cư trên địa bàn nguy hiểm cháy nổ cao.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Nhằm đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ từ nay đến cuối năm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa sẽ tăng cường công tác.
Hướng dẫn kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở trọng điểm.
Nơi tập trung hàng hóa, phối hợp với các cơ sở rà soát bổ sung.
Chỉnh lý các phương án chữa cháy để có phương án xử lý các sự cố cháy nổ lớn phức tạp.
Huy động nhiều lực lượng tham gia, đồng thời thường xuyên tuyên truyền kiểm tra xử lý các đơn vị vi phạm.
Thưa quý vị, hiện nay số ca tử vong do mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh tập trung chủ yếu ở.
Bệnh nền và người trên 50 tuổi.
Ngành y tế thành phố cũng đã mở chiến dịch để bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ này.
Theo phân tích của Sở Y tế tp hcm, số ca tử vong do mắc Covid 19 tại thành phố.
Chủ yếu là người có bệnh nền và ở độ tuổi từ 50 trở lên.
Để hướng đến mục tiêu giảm mắc và giảm nguy cơ tử vong do Covid-19.
Thành phố sẽ triển khai chiến dịch tăng cường bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Chiến dịch này dự kiến triển khai trong vòng một tháng, từ nay đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Bao gồm ban chỉ đạo phòng chống dịch phường xã thị trấn ra soát và lập danh sách các hộ gia đình.
Có người thuộc nhóm nguy cơ, người có bệnh nền, người cần chăm sóc dài hạn.
Tại các cơ sở y tế, người từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ vào danh sách được lập, trung tâm y tế triển khai xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Cho từng thành viên của các hộ gia đình nêu trên.
Nếu phát hiện F không thuộc nhóm nguy cơ, khuyến khích người F đi cách ly tập trung.
Để giảm nguy cơ lây lan cho các thành viên khác trong hộ gia đình, nhất là người thuộc nhóm nguy cơ.
Nếu phát hiện F thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền ổn định, có đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì cấp phát thuốc kháng virus cho người F và cách ly tại nhà nếu người F có nguyện vọng.
Đối với các thành viên trong hộ gia đình có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm vaccine cho những người chưa tiêm.
Đối với người thuộc nhóm nguy cơ có bệnh nền hoặc trên 50 tuổi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Tiến hành tiêm mũi nhắc lại nếu đã tiêm đủ liều cơ bản trước đó ít nhất 6 tháng.
Trung tâm y tế chuyển danh sách các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Kèm số điện thoại liên lạc đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn và theo dõi sức khỏe từ xa.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, từ khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp trở lại.
Các địa phương đã chủ động, linh hoạt triển khai mô hình trạm y tế lưu động khá hiệu quả.
Đảm trách những nhiệm vụ quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh tại cơ sở.
Nhiều cán bộ y tế cơ sở đã nảy ra những sáng kiến độc đáo phù hợp với tình hình địa phương.
Chiếc xe máy cùng một chiếc thùng có chứa đồ bảo hộ, thuốc, dụng cụ lấy mẫu, nhiều dụng cụ khác.
Và đủ cả một chiếc máy tạo oxy từ khí trời đáp ứng cấp cứu tại chỗ.
Trạm y tế lưu động bằng xe gắn máy đã hoạt động hơn một tháng qua.
Cán bộ y tế xã Phú Đức, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp giải quyết tất cả nhiệm vụ thuộc về chức năng trạm y tế lưu động.
Tiêm vaccine, lấy mẫu xét nghiệm và chăm sóc y tế các trường hợp liên quan covid mười chín.
Được biết, xã Phú Đức là địa phương sớm nhất huyện Tam Nông triển khai mô hình này.
Theo ý tưởng của mình thì mình đặt ra khung mình thì làm cho các em nó đem về mua vật tư đồ kia thì về tự làm.
Thì anh em y tế thì cũng vì cái này là nhiệm vụ của ngành, do đó các em cũng là hết sức là tích cực thực hiện, không gì phàn nàn.
Chẳng hạn như ở tại Phú Đức thì ủy ban xã cho riêng một chiếc xe hai bánh để đặt cái thùng này lên để cho các em đi làm.
Còn một số xã khác thì không có xe thì lấy xe của cán bộ nhân viên để mà chở thùng này đi làm.
Không chỉ giải quyết bài toán về địa hình, cách làm này cũng có thể là một hướng mở.
để giải quyết những khó khăn về cơ sơ vận động
Vật chất trong quá trình triển khai trạm y tế lưu động tại địa phương.
Có thể thấy trong những lúc khó khăn, sự tự lực sáng tạo từ lực lượng y tế cơ sở.
Đã lần nữa giải quyết khó khăn phát sinh theo cách gần gũi và thực tế nhất.
Tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành đề án hỗ trợ người lao động trở về từ vùng dịch được vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Nhằm tạo công ăn việc làm, ổn định cuộc sống.
Những lao động tự do và một số đối tượng lao động không thuộc diện nhận hỗ trợ theo quy.
Định của nghị quyết số 68 của Chính phủ sẽ được vay vốn ưu đãi thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Với lãi suất tương đương với lãi suất cho vay đối với các hộ cận nghèo theo quy định của tín dụng chính sách.
Là một trong những hộ kinh doanh vận tải được xét duyệt hỗ trợ từ đề án do tỉnh Vĩnh Long triển khai.
Ông Dụng ngụ phường 3 thành phố Vĩnh Long được Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam chi nhánh Vĩnh Long.
Cho vay 90 triệu đồng.
Với nguồn vốn này, ông đã tập trung nhập hàng và duy tu sửa chữa lại cơ sở sau nhiều tháng liền ngưng hoạt động.
Vì phải thực hiện giãn cách xã hội.
Nguồn vốn đã tiếp thêm động lực để ông khôi phục lại hoạt động kinh doanh.
Tụi tôi vay là khoảng 90 triệu để tụi tôi duy tu sửa chữa xe để mà hoạt động trở lại.
Chẳng những mà bản thân tôi vui mà ngay cả những anh em của tôi ai cũng vui.
Tại vì suốt thời gian mà dịch bệnh thì không có công ăn việc làm.
Rồi bây giờ khi mà có công ăn việc làm rồi mình.
Hoạt động không được mà được cái nguồn tiền này để mà mình duy tu sửa chữa xe.
Rồi hoạt động trở lại bình thường thì coi như anh em rất là phấn khởi.
Làm nghề thợ hồ với thu nhập hơn 200.000 đồng mỗi ngày để trang trải cuộc sống.
Dịch Covid-19 bùng phát khiến anh Vẹn tạm ngưng công việc.
Nay được giải ngân vay 50 triệu đồng, anh Vẹn dự tính đầu tư chăn nuôi bò.
Với hy vọng vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tôi được nhà nước hỗ trợ vay vốn này về để mua con giống để mình chăn nuôi bò nái.
Tại do tình hình dịch bệnh, mình đi làm khó khăn rồi.
Cho nên ở nhà mình mua bò để mình chăn nuôi cho kiếm thêm kinh tế thu nhập cho gia đình.
Mục tiêu của đề án là giải quyết việc làm cho trên 2.000 lao động bị ảnh hưởng bởi dịch.
Với nguồn vốn dự kiến là 60 tỷ đồng.
Người lao động hộ sản xuất kinh doanh được vay tối đa 100 triệu đồng mỗi lao động trong 5 năm.
Đến nay, Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam chi nhánh Vĩnh Long giải ngân được 17,5 tỷ đồng.
Giải quyết việc làm cho 595 lao động.
Hiện đơn vị đã nhận hồ sơ của 191 lao động, đề nghị vay 7,5 tỷ đồng.
Và sẽ đẩy nhanh giải ngân trong thời gian tới.
Hiện nay thì người lao động là các cá nhân, hộ sản xuất kinh doanh.
Bị ảnh hưởng do đại dịch Covid-19 thì có nhu cầu vay vốn chương trình này là rất lớn.
Trong khi đó thì cái nguồn vốn cho vay thì lại có hạn.
Hiện nay thì chúng tôi đang phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các tổ chức hội đoàn thể nhận ủy thác rà soát thật kỹ, giám sát thật chặt.
Kịp thời giải ngân đến đối tượng thụ hưởng để việc cho vay.
Mang lại hiệu quả cao nhất, giúp cho người dân khắc phục hậu quả của đại dịch Covid-19.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục mình tăng cường công tác tuyên truyền để làm sao cho nhiều và nhiều đối tượng.
Nữa nằm trong cái diện này người ta tiếp cận được, biết được cái chủ trương, cái chính sách này.
Mà người ta có cái kế hoạch và có cái được cái ngân hàng chính sách xã hội hỗ trợ.
Sẽ làm hồ sơ để mình được nhận cái chính sách.
Trong điều kiện dịch bệnh khó khăn, thông qua đề án.
Tỉnh Vĩnh Long đã trao cần câu cho các đối tượng thụ hưởng.
Nhờ nguồn vốn vay ưu đãi này, nhiều lao động ở địa phương.
Để tự tạo được công ăn việc làm, hạn chế thất nghiệp.
Duy trì ổn định và phát triển các hoạt động sản xuất kinh doanh, ổn định cuộc sống.